Để chủ động ứng phó với bão số 12 và mưa lũ sau bão, đặc biệt là áp thấp nhiệt đới mới có khả năng mạnh lên thành bão số 13.
Ảnh hưởng đến các tỉnh Bắc Trung Bộ và Trung Trung Bộ, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã có công văn.
Đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố Bắc Trung Bộ, Trung Trung Bộ.
Và các bộ ngành liên quan khẩn trương triển khai các biện pháp ứng phó với bão số 12 và mưa lũ sau bão.
Trong đó tập trung thực hiện một số nội dung.
Đối với tuyến biển, bằng mọi biện pháp thông báo, hướng dẫn cho các tàu thuyền đang còn hoạt động trong khu vực nguy hiểm.
Khẩn trương di chuyển, tránh trú, bảo đảm an toàn, chủ động triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn cho người và phương tiện.
Kể cả các tàu thuyền đã neo đậu tại khu vực tránh trú.
Lưu ý đối với các tàu vận tải biển, tàu vãng lai neo.
Ở các cửa sông đề phòng lũ lớn, chủ động dự trữ lương thực, nhu yếu phẩm, thuốc men trên các đảo.
Và các khu vực có nguy cơ xảy ra ngập lụt chia cắt.
Tổ chức bắn pháo hiệu đồng loạt dọc tuyến biển khu vực chịu ảnh hưởng của bão vào tối ngày chín tháng mười một.
Trên đất liền tổ chức chằng chống nhà cửa, chặt tỉa cành cây.
Có phương án đảm bảo an toàn cho người dân tại các nhà cao tầng, nhất là tại các nhà kính.
Dễ xảy ra rủi ro khi bão đổ bộ.
Thông tin đầy đủ, kịp thời cho khách du lịch, nhất là khách quốc tế.
Về diễn biến của bão bằng cả hai ngôn ngữ Việt, Anh.
Để chủ động phòng tránh, hạn chế để du khách di chuyển hoặc ra đường khi không cần thiết.
Trong thời gian bão đổ bộ.
Các đơn vị địa phương chỉ đạo huy động lực lượng giúp dân thu hoạch lúa, hoa màu đã đến kỳ thu hoạch.
Có phương án bảo đảm an toàn cho gia súc, gia cầm, nhất là đối với các trang trại, cơ sở chăn nuôi.
Tập trung tại các khu vực có nguy cơ xảy ra ngập lụt.
Tổ chức vận hành hồ chứa thủy lợi, thủy điện theo quy trình, đảm bảo an toàn công trình và hạ du.
Kiểm tra việc cung cấp thông tin tới chính quyền, người dân khu vực hạ du trước khi xả lũ theo quy định.
Đối với các hồ đã đầy nước cần chủ động điều tiết để đón lũ.
Tăng cường thời lượng phát sóng các tin, truyền thông, phổ biến, hướng dẫn cho người dân.
Kiến thức, kỹ năng phòng tránh, giảm thiểu thiệt hại do thiên tai.
Thưa quý vị, Khánh Hòa được dự báo là một trong những địa phương sẽ chịu ảnh hưởng của cơn bão số 12.
Vì vậy, các biện pháp chuẩn bị ứng phó với cơn bão đang được tỉnh Khánh Hòa tích cực triển khai.
Trong đó đặc biệt chú trọng công tác sơ tán dân ra khỏi các khu vực nguy hiểm.
Phường Vĩnh Phước, thành phố Nha Trang là địa phương có nhiều hộ dân sinh sống trên sườn núi.
Theo thống kê của chính quyền địa phương, trên địa bàn phường hiện có 90 hộ dân với gần 400 nhân khẩu.
Nằm trong các khu vực có nguy cơ sạt lở cao.
Để bảo đảm an toàn cho các hộ này, phường đã thành lập các tổ công tác.
Đến từng hộ tuyên truyền vận động người dân khẩn trương di rời đến nơi an toàn.
Hiện nay thì để ứng phó với bão số 12 thì Ủy ban phường cũng đã phân công cho các thành viên của Ban chỉ huy phòng chống lụt bão.
Và phối hợp với các tổ dân phố cũng như là các điểm sơ tán trên địa bàn phường.
Để thứ nhất là rà soát các hộ có nguy cơ sạt lở.
Rồi có phương án vận động tuyên truyền các hộ về nhà người thân.
Hoặc là đến các điểm mà địa phương đã bố trí để trú ẩn.
Khi mà có mưa lớn hoặc là bão lũ xảy ra. Ở nghe bẻo béo là sợ cơ mà mưa xuống mà mưa hơi lớn cũng sợ nữa, đâu có ngủ được đâu.
Thôn Thành Đạt và thôn Thành Phát của xã Phước Đồng, thành phố Nha Trang.
Cũng là khu vực có nguy cơ sạt lở cao.
Công tác di rời dân đến nơi an toàn cũng đã được chính quyền địa phương gấp rút triển khai trong chiều ngày 9 tháng 11.
Công tác di rời dân phải bảo đảm hoàn thành xong trước 18 giờ chiều cùng ngày.
Có người già và trẻ em được các lực lượng ưu tiên di rời trước để bảo đảm an toàn.
Và chúng tôi cũng đã ra lệnh cho tất cả chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Các huyện thị thành phố, Ủy ban nhân dân các xã thị trấn.
Các phường trên địa bàn toàn tỉnh.
Là phải thực hiện nghiêm công điện của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Và phải sớm đưa bà con về nơi trú ẩn.
Thật là an toàn.
Những trường hợp mà do tiếc của.

Quay lại lòng bè.
Và quay lại các cái nhà ở tạm bợ của mình.
Ở các khu vực.
Là phải thực hiện cưỡng chế ngay.
Tôi đề nghị là.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các cấp.
Là phải khẩn trương.
Để thực hiện cái di dời ngay trước 18 giờ.
Ngày 9 tháng 11 hôm nay.
Để chúng ta đảm bảo cái an toàn tuyệt đối.
Cho mọi người dân.
Bên cạnh việc tổ chức di rời các hộ dân sinh sống.
Tại những nơi nguy hiểm.
Tỉnh Khánh Hòa cũng đã tiến hành kêu gọi tàu thuyền.
Vào nơi neo đậu an toàn.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã thông báo.
Cấm tàu thuyền ra khơi.
Và các hoạt động đánh bắt thủy hải sản ven bờ.
Trên biển kể từ 18 h ngày hôm nay.
ngày chín tháng mười một
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có thư khen.
Lực lượng công an nhân dân đã tích cực.
Tham gia công tác phòng chống thiên tai.
Tìm kiếm cứu hộ cứu nạn.
Giúp đỡ, ủng hộ nhân dân các tỉnh miền Trung.
Chống chọi khắc phục mưa lũ xảy ra.
Tại các tỉnh miền Trung vừa qua.
Nội dung thư khen nêu rõ.
Trong thời gian vừa qua.
Tình hình thiên tai ở các tỉnh miền Trung.
Diễn biến rất phức tạp.
Đã gây thiệt hại lớn về người và tài sản.
Ảnh hưởng nghiêm trọng tới đời sống của người dân.
Trước tình hình trên.
Ban Bí thư, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Đã kịp thời chỉ đạo các cấp các ngành.
Quyết liệt thực hiện công tác phòng chống bão lụt.
Khắc phục hậu quả nặng nề.
Của mưa bão, lũ lụt.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ.
Công an nhân dân là một trong những lực lượng.
Tuyến đầu tích cực tham gia công tác.
Phòng chống thiên tai, cứu giúp nhân dân.
Các tỉnh miền Trung chống chọi khắc phục mưa lũ.
Đồng chí Thủ tướng Chính phủ nhấn mạnh.
Lực lượng công an nhân dân.
Đã có những phương án, kế hoạch.
Và triển khai thực hiện tốt công tác bảo đảm.
An ninh trật tự, duy trì trật tự an toàn giao thông.
Chỉ đạo điều động lực lượng công an.
Các địa phương trực tiếp tích cực tham gia.
Cứu hộ cứu nạn, giúp đỡ, ủng hộ.
Nhân dân các vùng bị mưa lũ lớn.
Bảo vệ an toàn các chuyến hàng cứu trợ.
Của Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Các cơ quan đoàn thể, tổ chức.
Doanh nghiệp và nhân dân cả nước.
Đến với đồng bào bị thiên tai.
Thủ tướng Chính phủ biểu dương.
Nhiều cán bộ chiến sĩ công an.
Đã không ngại khó khăn, gian khổ.
Sẵn sàng nhận mọi nhiệm vụ.
Kịp thời có mặt ở những nơi khó khăn, nguy hiểm nhất.
Để tham gia tìm kiếm cứu hộ cứu nạn.
Di rời dân cư ra khỏi vùng nguy hiểm.
Góp phần bảo vệ tính mạng.
Và tài sản của nhân dân.
Trong đó, Đại úy Trương Văn Thắng.
Công an xã Hướng Việt, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Đã anh dũng hy sinh trong lúc làm nhiệm vụ.
Để bảo vệ tính mạng, tài sản.
Của nhân dân vùng cao biên giới.
Là một tấm gương điển hình.
Xứng đáng để toàn lực lượng công an nhân dân.
Học tập, noi theo.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Ghi nhận, đánh giá cao những kết quả.
Thành tích của lực lượng công an nhân dân.
Trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Tham gia thực hiện tốt công tác phòng chống thiên tai.
Cứu hộ cứu nạn.
Đặc biệt, nhiệt liệt biểu dương, khen ngợi.
Các cán bộ chiến sĩ công an.
Ngày đêm tham gia trực tiếp cứu giúp nhân dân.
Ra khỏi vùng lũ, vùng bị sạt lở đất đá.
Ở các tỉnh miền Trung trong thời gian vừa qua.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc khẳng định.
Những hành động có ý nghĩa thiết thực.
Nêu trên thể hiện lực lượng công an nhân dân.
Không chỉ làm tốt vai trò nòng cốt.
Trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Mà còn là chỗ dựa vững chắc của đồng bào.
Đồng chí cả nước trong những lúc khó khăn.
Trước tình hình mưa lũ còn kéo dài và diễn biến phức tạp.
Thời gian tới, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Đề nghị lực lượng công an nhân dân.
Cần tăng cường phối hợp chặt chẽ.
Với lực lượng quân đội nhân dân.
Và các cấp ủy chính quyền địa phương.
Tiếp tục làm tốt công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Tích cực tham gia phòng chống thiên tai.
Tìm kiếm cứu hộ cứu nạn.
Không để tính mạng và tài sản của nhân dân.
Bị đe dọa, hạn chế thấp nhất thiệt hại.
Có thể xảy ra, góp phần làm người.
Sáng thêm phẩm chất cao đẹp của người chiến sĩ.
Công an nhân dân vì nước quên thân.
vì dân phục vụ, xứng đáng với.
Niềm tin yêu của Đảng, Nhà nước.
Và nhân dân.
Thưa quý vị, tại kỳ họp thứ 10.
Quốc hội khóa 14 đang diễn ra.
Khác với các kỳ họp trước, phiên chất vấn.
Và trả lời chất vấn tại kỳ họp này không theo nhóm vấn đề.
Mà đại biểu Quốc hội sẽ chất vấn.
Tất cả những vấn đề mà cử tri quan tâm.
Và trong ngày hôm nay, Quốc hội họp phiên.
Toàn thể tại hội trường.
Tiếp tục chất vấn và trả lời chất vấn.
Về các vấn đề liên quan đến việc.
Thực hiện các nghị quyết của Quốc hội.
Về giám sát chuyên đề và chất vấn.
Trong nhiệm kỳ khóa 14 và một số.
Nghị quyết trong nhiệm kỳ khóa 13.
Theo kế hoạch vào sáng nay, ngày 10 tháng 11.
Quốc hội sẽ tiếp tục phiên chất vấn.
Và trả lời chất vấn.
Sau phần trả lời của các thành viên chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Sẽ giải trình và làm rõ thêm một số vấn đề.
Mà đại biểu quan tâm.
Thưa quý vị, với không khí thẳng thắn.
Dân chủ và trách nhiệm, nội dung phiên chất vấn.
Và trả lời chất vấn của Quốc hội ngày thứ hai.
Đã nhận được sự quan tâm đánh giá cao.
Của cử tri. Ngay sau đây sẽ là ghi nhận.
Của truyền hình Công an Nhân dân bên lề Quốc hội.
Là người theo dõi sát sao các phiên họp.
Của Quốc hội. Ông Nguyễn Túc.
Nguyên Ủy viên Thường trực Ủy ban Trung ương.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cho biết.
Phiên chất vấn kỳ này được tổ chức rất khoa học.
Rõ ràng, thẳng thắn và dân chủ.
Tạo không khí mới, sôi nổi quyết liệt.
Và cũng giúp cử tri hiểu.
Nắm rõ từng vấn đề.
Tôi rất mừng.
Vì những người.
Tức là chất vấn.
Nói lên tiếng nói.
Và những cái bức xúc của dân.
Và những người trả lời.
Hai phó thủ tướng.
Và các bộ trưởng.
Mừng cái là các đồng chí nắm.
Rất chắc những vấn đề.
Mà tức là thuộc phạm vi của mình.
Cả người chất vấn.
Những người trả lời chất vấn.
Làm cho những người nghe như chúng tôi.
Thấy được tình hình.
Đất nước một cách cụ thể hơn.
Và những thuận lợi.
Cũng như những khó khăn.
Mà đặt ra.
Tâm đắc với phần trình bày của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Về hiện trạng xuống cấp đạo đức.
Trong xã hội, ông Nguyễn Túc cho rằng.
Để giải quyết vấn đề này.
Cần sự chung tay đồng lòng.
Không phải chỉ của riêng các bộ ban ngành.
Mà của chính từ mỗi người dân.
Tôi rất tâm đắc.
Với cái lý giải.
Của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Vừa lý giải vì sao nó dẫn đến đó.
Và đưa ra những giải pháp.
Để giải quyết.
Tình hình đó.
Vừa có tình vừa có lý.
Và cũng rất.
Là rất nhiều.
Đại biểu Quốc hội.
Đặt câu hỏi rất trực diện.
Công việc của nhà nước.
Có những cái làm được.
Khi mà có cái đồng tâm hiệp lực.
Với các cơ quan nhà nước.
Nhưng có những cái nữa.
Nhiều năm không làm được.
Cái nguyện vọng của dân.
Với cái điều hành của nhà nước.
Nó chưa sát hợp nhau.
Trên nhiều diễn đàn.
Cử tri đánh giá phiên chất vấn đã phản ánh được những vấn đề nóng liên quan đến tình hình kinh tế xã hội, an ninh trật tự của đất nước.
Tuy nhiên, cử tri mong muốn.
Các đại biểu cần đặt thêm những câu mang tính vĩ mô.
Mang tính định hướng phát triển của đất nước.
trong giai đoạn dịch bệnh covid mười chín
19.
Rằng các cái câu chất vấn của các đồng chí đại biểu Quốc hội.
Là phải sấy vào như vậy.
Và yêu cầu các cái trưởng ngành.
Các doanh nghiệp phải trả lời được đấy.
Ví dụ trong lĩnh vực nông nghiệp thì sẽ thế nào?
Làm thế nào thực hiện mục tiêu kép?
Trong lĩnh vực trồng trọt ra sao, lĩnh vực chăn nuôi thế nào.
Làm thế nào ví dụ thế, hay trong lĩnh vực gọi là.
Giao thông thì cái mục tiêu kép nó sẽ thể hiện là cái gì?
Anh phải làm được.
Tôi nghĩ là tôi thì chúng tôi mong muốn là như thế.
Thì phải nói là có lẽ các đồng chí hỏi thì hỏi rất nhiều.
Nhưng mà tôi nghĩ là tôi cảm thấy chưa rõ được cái chuyện là.
Từng ngành một những cái giải pháp.
Để thực hiện cái mục tiêu kép đấy.
Mà tôi nghĩ đấy là dân đang cần.
Bởi vì nguyên cái chuyện mà thực hiện tốt mục tiêu kép.
Tức là gì? Tức là chúng ta đảm bảo được mục tiêu.
Phát triển đất nước bền vững.
Đảm bảo vẫn tăng trưởng kinh tế.
Vẫn chống được dịch và tôi nghĩ là muốn làm được như thế.
Là ta phải chuẩn bị tất cả rồi.
Từ con người cho đến công nghệ đến kiến thức.
Thì chúng tôi mong như thế.
Chương trình tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa ban hành.
Cáo trạng truy tố Nguyễn Nhật Cảm.
nguyên giám đốc trung tâm CDC Hà Nội.
Cùng với 9 bị can khác về tội vi phạm.
Quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Trong vụ án xảy ra tại trung tâm.
Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội, CDC Hà Nội.
Và các đơn vị liên quan.
Viện kiểm sát xác định bị can.
Nguyễn Nhật Cảm có trách nhiệm chính trong việc.
Mua sắm hàng hóa, thực hiện đấu thầu.
Theo hình thức chỉ định thầu thông thường.
Đã lợi dụng tình hình dịch bệnh vì động cơ vụ lợi.
Trực tiếp thỏa thuận thống nhất giá.
Mua sắm các máy thiết bị y tế.
Với các bị can.
Nguyễn Ngọc Nhất, nhân viên công ty trách nhiệm hữu hạn.
Phát triển Khoa học VTech.
Nguyễn Thanh Tuyền, nhân viên công ty trách nhiệm hữu hạn.
Thiết bị Y tế Phương Đông.
Đào Thế Vinh, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Vật tư Khoa học và Thương mại Việt Nam.
Ấn định mức giá gói thầu là 9,5 tỷ đồng.
Trước khi thực hiện quy trình chỉ định thầu thông thường.
Bị can Cảm trực tiếp.
Ký hợp đồng cung cấp dịch vụ thẩm định giá.
Với bị can Nguyễn Trần Duy.
Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Định giá.
Và bán đấu giá tài sản Nhân Thành.
Để Duy giả mạo hồ sơ đấu thầu.
Chỉ định công ty mst.
Trúng thầu trái quy định của pháp luật.
Gây thiệt hại cho nhà nước hơn 5,4 tỷ đồng.
Hành vi của Nguyễn Nhật Cảm.
Phạm vào tội vi phạm quy định về đấu thầu.
Gây hậu quả nghiêm trọng.
Quy định tại khoản 3 điều hai trăm.
Bộ luật hình sự.
Bị can Nguyễn Nhật Cảm trực tiếp thực hiện tội phạm.
Với vai trò chủ mưu.
Viện kiểm sát nhân dân tối cao truy tố.
Ra trước Tòa án Nhân dân tp Hà Nội.
Để xét xử đối với 10 bị can.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Đỗ Minh Phương.
tuổi, quê Đắk Lắc.
Trú tại thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quá trình xác minh điều tra.
Cơ quan công an xác định.
Mặc dù nắm rõ các nền đất thuộc dự án.
Khu dân cư số 1 Tây Nam.
Thị trấn Long Điền, huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đang thuộc diện tranh chấp với công ty ô cấp.
Tuy nhiên, Phương và một số đối tượng.
Vẫn giới thiệu các nền đất ở đây.
Đã có giấy chứng nhận quyền sử dụng.
Đất riêng từng nền.
Và thuộc quyền sở hữu hợp pháp của mình.
Khi được khách hàng tin tưởng, Phương.
Đồng bọn ký hợp đồng với khách hàng.
Bằng hình thức thỏa thuận giữ chỗ sản phẩm.
nhưng thực chất là hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Sau đó hai bên làm giấy ủy quyền.
Và thanh toán tiền.
Bằng nhiều lần theo từng giai đoạn.
Phương cam kết sẽ giao sổ đỏ cho khách.
Khi họ đóng đủ tiền.
Sau nhiều lần chuyển tiền thì khách hàng mới biết được.
Đất ở đây đang trong tình trạng tranh chấp.
Nên họ không đóng thêm tiền.
Mà yêu cầu Phương cung cấp các giấy tờ.
Chứng minh nguồn gốc hợp pháp của tài sản.
Lấy lý do người mua đã vi phạm hợp đồng.
Phương tiếp tục dùng các nền đất này.
Bán cho các khách hàng khác.
Với thủ đoạn trên, Đỗ Minh Phương và đồng bọn.
Đã lừa đảo năm khách hàng chiếm đoạt số tiền.
Gần 2,7 tỷ đồng.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình.
An ninh ngày mới và tiếp theo sau đây.
Biên tập viên Minh Hương sẽ cập nhật tới quý vị.
Một số nội dung nổi bật trên các báo số.
Sáng ngày hôm nay. Xin mời chị Minh Hương.
Ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Trên mục chống diễn biến hòa bình.
Báo Công an Nhân dân Online.
Đã đăng tải bài viết có nhan đề như sau.
Đó chính là lợi dụng góp ý dự thảo.
Các văn kiện đại hội 13 để kích động.
Chống phá Đảng, nhà nước.
Nội dung bài viết đề cập đến việc.
Trong khi đông đảo các tầng lớp nhân dân.
Đang có những ý kiến đóng góp.
Tâm huyết, trách nhiệm và dự thảo các văn kiện.
Trình đại hội 13 của Đảng.
Thì vẫn có một số người cố tình lợi dụng.
Việc đóng góp ý kiến để xuyên tạc, tuyên truyền.
Các luận điệu sai trái thù địch.
Vì vậy, việc nhận diện một cách đầy đủ.
Âm mưu, ý đồ, thủ đoạn của các đối tượng.
Từ đó chủ động triển khai các công tác.
Biện pháp phòng ngừa, ngăn chặn.
Là rất cần thiết khi Đại hội 13 của Đảng.
Đang đến gần.
Nội dung bài viết cũng nhấn mạnh việc lấy.
Ý kiến của nhân dân vào dự thảo các văn kiện.
Trình đại hội 13 của Đảng.
Nhằm tập hợp và phát huy trí tuệ.
Quyền làm chủ của nhân dân tham gia.
Đóng góp với Đảng trong việc hoạch định.
Đường lối, chủ trương, quyết sách quan trọng.
Của đất nước đến năm hai nghìn.
Tầm nhìn đến năm hai nghìn.
Góp phần nâng cao chất lượng dự thảo.
Các văn kiện trình Đại hội đại biểu toàn quốc.
Lần thứ 13 của Đảng, củng cố.
Bù đắp niềm tin của nhân dân đối với Đảng.
Làm cho ý Đảng hợp với lòng dân.
Còn trên báo Lao động số ra.
Sáng ngày hôm nay đã đăng tải bài viết.
Với nhan đề về một câu hỏi.
Đó chính là khi nào giáo viên.
Được nhận hỗ trợ ảnh hưởng dịch COVID-19.
Giáo viên tại cơ sở giáo dục dân lập, tư thục.
Cơ sở giáo dục công lập.
Tự bảo đảm chi thường xuyên ở các cấp.
Thuộc đối tượng mở rộng được nhận hỗ trợ.
Do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Sau khi có hướng dẫn, các địa phương.
Đang dục dịch xây dựng văn bản triển khai.
Chính sách nhanh chóng đến đối tượng thụ hưởng.
Lãnh đạo Sở Lao động Thương binh.
Xã hội Hà Nội cho biết, người lao động.
Là giáo viên được hỗ trợ không khác.
Đối tượng người có công với cách mạng.
Bởi phòng giáo dục và đào tạo các quận.
Huyện, thị xã đã có danh sách quản lý.
Cũng như nắm được trên địa bàn.
Có bao nhiêu trường ngoài công lập.
Nên việc giả soát rất nhanh.
Về thời gian thực hiện hỗ trợ, Sở Lao động Thương binh.
Xã hội tham mưu thành phố Hà Nội.
Sẽ xem xét rút ngắn hơn so với quy định.
Trong quyết định 32.
Ví dụ tiếp nhận hồ sơ trong vòng bao nhiêu ngày.
Thì cấp nào phải giải quyết ngay.
Ngoài vụ án nâng giá máy xét nghiệm covid mười chín.
Cơ quan điều tra cũng mở rộng điều tra làm rõ.
Dấu hiệu sai phạm trong mua sắm.
mười tám gói thầu chăn thiết bị
Vật tư y tế chống dịch bệnh.
Tại CDC Hà Nội.
Thông tin này được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ Online.
Theo cáo trạng, ngoài gói thầu mua sắm máy xét nghiệm covid mười chín trên.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định.
Từ năm 2019 đến tháng 3 năm hai nghìn hai mươi.
CDC Hà Nội còn thực hiện đấu thầu.
Với 16 gói thầu mua trang thiết bị.
Vật tư tiêu hao trị giá hơn 81 tỷ đồng.
Hiện CDC Hà Nội đã.
Thanh toán cho nhà thầu của 16 gói thầu này.
Hơn 69 tỷ đồng.
Cùng với đó, hiện CDC Hà Nội.
Còn thực hiện hai gói thầu thiết kế in ấn.
Các tài liệu và phát sóng các nội dung.
Tuyên truyền phòng chống dịch bệnh.
Trị giá hơn 1,9 tỷ đồng.
CDC Hà Nội cũng thanh toán cho nhà thầu.
Gần 1,4 tỷ đồng.
Trong quá trình điều tra nâng giá máy xét nghiệm covid mười chín.
Cơ quan điều tra phát hiện.
Các hoạt động đấu thầu tại 18 gói thầu này.
Có dấu hiệu của tội vi phạm quy định.
Về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Quyết định tách những nội dung sai phạm.
Tại 18 gói thầu này để tiếp tục điều tra.
Xử lý theo quy định của pháp luật.
Xin mời quý vị cùng theo dõi các thông tin đáng chú ý khác trong bản tin sáng phương Nam cùng với biên tập viên Mỹ Khôi. Xin mời chị Mỹ Khôi ạ. Xin cảm ơn biên tập viên Minh Hương.
Mỹ Khôi xin chào.
Và cảm ơn quý vị đã lựa chọn khung giờ này.
Để đồng hành cùng Sáng Phương Nam.
Chiều tối ngày 9 tháng 11.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có văn bản khẩn.
Yêu cầu các quận huyện.
Phải công bố danh sách 108 dự án treo.
Những dự án này có tổng diện tích.
Hơn 473 hecta.
Được điều chỉnh.
Hủy bỏ trong kế hoạch sử dụng đất.
Từ năm 2015 đến năm 2019.
Dự án mà Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Yêu cầu công khai.
Không thực hiện đúng kế hoạch.
Sử dụng đất hàng năm.
Trong 4 năm 2015 đến 2019.
Đồng thời các dự án nói trên.
Không thuộc trường hợp có nghị quyết.
Của Hội đồng Nhân dân thành phố thông qua thu hồi đất.
Chuyển mục đích sử dụng đất lứa đất rừng.
Một số dự án lớn đáng chú ý.
Trong danh sách này có thể lưu ý.
Như dự án phức hợp Đầm Sen quận 11.
Dự án khu nhà ở của công ty.
Cổ phần Sài Gòn Gold quận.
9 hay cụm dự án liên quan khu đại học rộng hơn 240 hectare tại các xã.
An Phú Tây, xã Phong Phú và Hưng Long, huyện Bình Chánh.
Đồng thời với việc công khai thì.
Ủy ban nhân dân tp hcm.
Chỉ đạo Ủy ban nhân dân các quận huyện.
Xem xét giải quyết kịp thời quyền lợi.
Của người sử dụng đất theo quy định.
Đồng thời quản lý đất đai.
Xử lý những vi phạm kịp thời nếu có.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Thành phố Hà Nội đã tổ chức thông xe đưa vào sử dụng.
Tuyến đường vành đai 2 trên cao.
Đoạn ngã tư Sở, ngã tư Vọng.
Một vụ tai nạn giao thông đã xảy ra.
Trên cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ Ninh Bình.
Hướng Hà Nội đi Ninh Bình qua địa bàn.
Tỉnh Hà Nam bước đầu xác nhận.
Có 5 người bị thương trong vụ tai nạn.
Trong đó trên ô tô khách là 4 người.
Và trên ô tô tải là một người.
Cụ thể vào thời điểm trên.
Xe ô tô khách giường nằm mang biển kiểm soát 29.
Va chạm mạnh với ô tô tải.
mang biển kiểm soát ba mươi sáu b sáu nghìn bốn trăm mười một
Chạy cùng chiều.
Cú tông mạnh khiến phần đầu bên phụ ô tô khách.
Giường nằm mang biển kiểm soát.
Bị vỡ biến dạng.
còn ô tô tải mang biển kiểm soát ba mươi sáu c sáu nghìn bốn trăm mười một
Bị văng hất tung.
Lên giải phân cách của đường cao tốc.
5 người bị thương, trong đó trên ô tô khách.
Là 4 người và trên ô tô tải một người.
Ngay sau khi nhận được tin báo.
Lực lượng của đơn vị đã có mặt tại hiện trường.
Phối hợp với đơn vị quản lý đường.
Và công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Giúp người bị nạn đi cấp cứu.
Liên quan đến vụ xe ô tô.
Chở 6 du khách Đà Nẵng.
Gặp nạn trên đường đi tham quan.
Sông Nho Quế ở Hà Giang khiến 3 người chết.
Bốn người bị thương.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết.
Xe ô tô chở các du khách trên không đảm bảo.
Điều kiện kinh doanh vận chuyển khách du lịch.
Theo Nghị định 10/2020 NDCP.
Cụ thể, chiếc xe này do tài xế.
Sùng Mí Quả sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại xã Lùng Tám.
huyện Quản Bạ, tỉnh Hà Giang cầm lái.
Lái xe có giấy phép lái xe hạng C.
Do Sở Giao thông Vận tải.
Tỉnh Tuyên Quang cấp.
Có giá trị đến ngày 14 tháng 6.
Mẫu máu thu được của lái xe.
Cơ quan điều tra công an huyện Đồng Văn.
Đã gửi về Hà Nội để giám định.
Cồn và ma túy.
Hiện sức khỏe của 4 nạn nhân bị thương.
Trong đó có tài xế Sùng Mí Quả.
Là bị thương nặng nhất.
Đã qua cơn nguy hiểm, không ảnh hưởng đến tính mạng.
Liên quan đến vụ tai nạn trên.
Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chỉ đạo Cục Cảnh sát Giao thông.
Phối hợp cùng Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Giả soát, đánh giá toàn diện hoạt động kinh doanh.
Tải hành khách bằng xe ô tô, tập trung vào các điều kiện an toàn.
Của các xe chở học sinh.
Xe chở khách du lịch.
Thành phố Hà Nội đã tổ chức thông xe.
Đưa vào sử dụng tuyến đường vành đai 2 trên cao.
Đoạn ngã tư Sở, ngã tư Vọng.
Tuyến đường này không dành cho xe mô tô.
Xe gắn máy, xe thô sơ và người đi bộ.
Trong khi đó, việc thí điểm điều chỉnh.
Tổ chức giao thông tại nút ngã tư Sở.
Được thực hiện như sau.
Cấm các phương tiện trên đường Tây Sơn.
Dưới thấp rẽ trái và đi thẳng qua nút giao.
Tư sở. Các phương tiện lưu thông.
Theo hướng từ Tây Sơn rẽ phải liên tục.
Ra đường láng và quay đầu tại điểm mở.
Của giải phân cách trên đường Láng.
Để đi thẳng ra Trường Trinh.
Hoặc rẽ phải liên tục ra Nguyễn Trãi.
Việc thí điểm tổ chức giao thông cũng sẽ điều chỉnh.
Chu kỳ đèn tín hiệu cho phù hợp.
Khi đoạn đường này được dỡ rào.
Nhiều ô tô đã chủ động lưu thông.
Lên đường trên cao để tránh ủn tắc.
Giao thông tại tuyến đường dưới thấp.
Đến đây chúng tôi cũng xin được kết thúc.
Chương trình An ninh ngày mới sáng nay.